Đổi mới tư duy trong sản xuất kinh doanh, lấy chất lượng dịch vụ, sự hài lòng của khách hàng làm thước đo cho hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đang gấp rút thay bóng đèn, nâng cấp, cải tạo lưới điện cho các hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn thành phố.
Đây là hoạt động không thể thiếu trong chuỗi hoạt động của tháng tri ân khách hàng 2016 của EVN Hà Nội.